Trong thời điểm giãn cách xã hội, bên cạnh những nhiệm vụ cấp bách về công tác phòng chống dịch.
Thì công tác đấu tranh ngăn chặn tội phạm vẫn được các lực lượng triển khai thường xuyên, liên tục.
Chỉ trong tháng 9 vừa qua, đội cảnh sát truy nã truy tìm thuộc phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Đã liên tục phá án, bắt tổng cộng 5 đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Trong đó có hai tên tội phạm quốc tế.
Những ngày đầu tháng 9, đội cảnh sát truy nã truy tìm nhận thông tin yêu cầu phối hợp.
Từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an về việc có hai tên tội phạm quốc tế người Hàn Quốc.
Đang lẩn trốn trên địa bàn.
Theo hồ sơ truy nã quốc tế, đây là hai tên tội phạm nguy hiểm.
Nếu không kịp thời truy bắt sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Thời điểm này, cả thành phố đang giãn cách xã hội.
Ngoài việc lập kế hoạch truy bắt thì các biện pháp phòng chống dịch cũng phải được thực hiện nghiêm ngặt.
Mà ập vào khống chế đối tượng thì đối tượng không kịp trở tay và rất bất ngờ.
Làm cho đối tượng rất bất ngờ.
Quá trình mà khống chế bắt đối tượng là diễn ra một cách nhanh chóng.
Đảm bảo an toàn và không tuyệt đối là không làm ảnh hưởng đến cái đời sống sinh hoạt của người dân xung quanh.
Tội phạm truy nã quốc tế qua Việt Nam để lẩn trốn.
Đây là một trong những cái thử thách của chúng tôi.
Vì thế mà trong cái vấn đề nghiệp vụ, vấn đề quản lý con người nước ngoài.
Các đơn vị nghiệp vụ được giao nhiệm vụ là làm tốt công tác quản lý này.
Vì thế mà trong cái công tác phối hợp là chúng tôi đã nhận được nhiều thông tin.
Nhiều thông tin xác minh là nó có giá trị từ thế để phục vụ cho cái việc truy bắt đối tượng quốc tế.
Hai đối tượng Yon Thai 50 tuổi và Nam Ki Won 51 tuổi.
Bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol truy nã quốc tế lần lượt với các hành vi lừa đảo.
Và gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Cả hai đều chọn khu vực biển Đà.
Nẵng, nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống để ẩn náu.
Đây cũng là hai trong số rất nhiều những tên tội phạm quốc tế trốn truy nã tại Đà Nẵng.
Bị công an thành phố phát hiện bàn giao cho Bộ Công an.
Đối với cán bộ chiến sĩ trực tiếp thực hiện cái nhiệm vụ truy bắt đối tượng truy nã.
Và vận động đối tượng truy nã ra đầu thú.
Đòi hỏi phải đảm bảo được năng lực trinh sát cũng như khả năng tiếp cận địa bàn.
Bám sát địa bàn.
Có thể nói rằng là một cái công tác đặc thù mà đòi hỏi cái tinh thần trách nhiệm rất cao.
Của cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ truy bắt đối tượng truy nã.
Có thể nói, đấu tranh với tội phạm đã khó.
Nhưng truy tìm những đối tượng phạm tội lẩn trốn thì nhiệm vụ càng khó khăn hơn.
Bởi chúng rất tinh vi trong việc tạo vỏ bọc cho bản thân.
Đòi hỏi những người làm nhiệm vụ truy bắt không chỉ có lòng yêu nghề.
Tinh thông nghiệp vụ mà còn phải có tinh thần chịu khó theo đuổi vụ việc.
Và đối tượng để xác minh chân tướng.
Sự tận tụy miệt mài không biết mệt mỏi của các trinh sát truy nã.
Đã góp phần đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án.
Thực hiện tốt yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
giữ gìn an ninh trở tự trên địa bàn thành phố